Theo thông tin từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trong tháng 1 năm 2020, giá trị xuất khẩu các mặt hàng nông lâm thủy sản ước đạt 3 tỷ đô la Mỹ, bằng 84,3% so với cùng kỳ năm 2019.
Đáng chú ý là do ảnh hưởng của dịch viêm đường hô hấp cấp, giá trị xuất khẩu thời gian tới sẽ gặp phải nhiều thách thức.
Trong đó giá trị xuất khẩu nhóm hàng nông sản chính ước đạt 1,3 tỷ đô la Mỹ, bằng 77,5% so với cùng kỳ năm 2019.
Xuất khẩu thủy sản ước đạt 644 triệu đô la Mỹ, bằng.
87,5. Tương tự, xuất khẩu lâm sản chính tháng 1 ước đạt 883 triệu đô la Mỹ, bằng 84.
Về mặt nhập khẩu, tính đến hết tháng 1, giá trị nhập khẩu nông lâm thủy sản ước đạt 2,7 tỷ đô la Mỹ, giảm 0,4% so với cùng kỳ năm 2019.
Như vậy, thặng dư thương mại trong tháng đầu tiên của năm 2020 ước đạt 266,9 triệu đô la Mỹ.
Chỉ bằng 32,8% so với cùng kỳ năm trước.
Xuất khẩu nông lâm thủy sản thời gian tới được dự báo sẽ tiếp tục đối diện nhiều khó khăn, thách thức.
Do tác động của dịch viêm đường hô hấp cấp do virus corona làm gián đoạn giao thương giữa Việt Nam và các nước trên thế giới.